Nguyên nhân khách quan là đại dịch còn mới, chưa có tiền lệ nên chưa có cách xử trí kịp thời.
Dân số thành phố Hồ Chí Minh đông, lây lan trong thời gian ngắn.
Ngoài ra, những hạn chế này còn xuất phát từ nguyên nhân chủ quan như chưa có dự báo đầy đủ và tổ chức diễn tập trước đó.
Hệ thống y tế cơ sở, y tế công cộng chưa được đầu tư đúng mức.
Chưa có chính sách thu hút hệ thống y tế tư nhân tham gia.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác phòng chống dịch còn manh múng, chưa đồng bộ.
Bộ Y tế vừa tổ chức hội nghị trực tuyến sơ kết công tác điều trị COVID-19.
Hội nghị tổ chức nhằm đánh giá, rút kinh nghiệm công tác chẩn đoán điều trị người bệnh COVID-19.
Và triển khai các giải pháp mới.
Thưa quý vị khán giả, hiện tại số ca nhập viện ở thành phố Hồ Chí Minh đang có xu hướng tăng từng ngày.
Khiến các bệnh viện kín giường.
Lý do là trong bối cảnh thích ứng mới, nhiều bệnh viện điều trị COVID-19 giải thể.
Hoặc phục hồi công năng để khám chữa bệnh thông thường.
Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Hiện đang có ba bệnh viện có dấu hiệu quá tải, đó là Bệnh viện Dã chiến đa tầng Tân Bình.
Bệnh viện Quân y 175 và Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm.
Các bệnh viện tại tp hcm đang điều trị hơn 14 f.
Trong đó có 357 bệnh nhân nặng đang thở máy, 10 ca can thiệp ECMO.
Số F nằm viện đang thấp hơn nhiều so với giai đoạn cao điểm.
Hồi cuối tháng 8, hơn 40.000 F nằm viện, trong đó gần 2.800 ca thở máy, ECMO.
Tuy nhiên, các bệnh viện điều trị covid mười chín.
Tại thành phố đang tăng cường hết công suất để tiếp nhận bệnh nhân.
Bác sĩ Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm đang họp báo vào chiều 25 tháng 11 cho biết.
Hiện nay theo mô hình mới, thành phố có 3 bệnh viện dã chiến số 13, 14 và 16 chuyển đổi mô hình hoạt động dã chiến 3 tầng.
Các bệnh viện này tập trung bố trí số giường bệnh cũng như giường hồi sức theo ba tầng.
Để hỗ trợ tốt nhất cho người bệnh từ nhẹ, trung bình đến nặng.
Bệnh viện Dã chiến đa tầng Tân Bình ngày 25 tháng 11.
Điều trị khoảng 850 F, số bệnh nhân đông nhất kể từ khi bệnh viện thành lập.
Trên cơ sở chuyển đổi công năng trung tâm triển lãm và hội chợ Tân Bình cách đây 3 tháng.
Hoạt động theo mô hình tích hợp 3 trong 1, tất cả giường bệnh ở cả ba khu điều trị F từ nhẹ.
Trung bình đến nặng, nguy kịch đều kín giường, khu D phải kê thêm khoảng 50 giường xếp để tiếp nhận F nhẹ.
Bác sĩ Hồ Hữu Đức, Phó Giám đốc Bệnh viện Dã chiến Đa tầng Tân Bình.
Cho biết F nhập viện tăng cao khoảng 2 tuần nay.
Trước đây trong giai đoạn cao điểm, bệnh viện điều trị khoảng hơn 700 f.
Giữa tháng 10, bệnh nhân giảm còn khoảng 390.
Gần đây, bệnh viện tiếp nhận cao điểm khoảng 100 ca mỗi ngày.
Khu cấp cứu lúc nào cũng đầy bệnh nhân, nhiều người phải lưu lại thời gian dài.
Để chờ sắp xếp giường ở các khu điều trị.
Theo bác sĩ Đức, hiện một số bệnh nhân nặng giảm hơn so với trước kia song vẫn còn cao.
Với khoảng 40 ca trong khu hồi sức, 120 ca trong khu bệnh nặng.
Bên cạnh đó, số lượng bệnh nhân tăng nhiều khiến đội ngũ điều trị với 70 bác sĩ.
Điều dưỡng cùng các tình nguyện viên vẫn phải hoạt động hết công suất.
Thành phố mở cửa trở lại, số ca nhiễm tăng là điều khó tránh khỏi.
Trong khi đó, nhiều khu cách ly đóng cửa, nhiều bệnh viện trở về công năng khám chữa bệnh thông thường.
Nên lượng bệnh nhân dồn về đây đông.
Bác sĩ Đức lý giải, hiện Bệnh viện Dã chiến đa tầng Tân Bình là một trong 8 bệnh viện.
Cụm trưởng theo phân chia của Sở Y tế tp hcm.
Chịu trách nhiệm hội chẩn, chuyển tuyến F có dấu hiệu nặng của quận Tân Bình, Phú Nhuận.
Tình trạng F nhập viện tăng cũng được ghi nhận tại hầu hết các bệnh viện, trung tâm hồi sức tích cực tuyến cuối khác.
Bệnh viện Quân y 175 khoảng 2 tuần nay, số bệnh nhân có xu hướng tăng kín giường trở lại.
Tương đương giai đoạn cao điểm trước đây.
Trung bình những ngày gần đây, bệnh viện tiếp nhận khoảng 40 đến 50 ca mới mỗi ngày.
Gấp 2 đến 3 lần hồi giữa tháng 10.
Thượng tá bác sĩ Bùi Đức Thành, Giám đốc Trung tâm điều trị COVID-19 Bệnh viện Quân y 175 cho biết.
Bệnh nhân đợt này nhẹ hơn so với trước vì đa số đã được tiêm vaccine.
Tuy nhiên, nhiều F cao tuổi, mắc nhiều bệnh nền khiến cho việc điều trị cũng rất khó khăn.
Đòi hỏi phải phối hợp với nhiều chuyên khoa, theo dõi sát nguy cơ diễn tiến nặng.
Hiện nơi này điều trị khoảng 150 F nặng, nguy kịch, cao điểm trước kia giao động khoảng 250 đến 300 ca.
Trung tâm hồi sức COVID-19 Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm.
Đặt tại bệnh viện giã chiến số 13 gần đây không còn giường trống.
Phó giáo sư Lê Minh Khôi, Phó Giám đốc trung tâm cho biết, nơi đây đang điều trị 100 bệnh nhân.
Trong đó 31 ca thở máy. Hiện mỗi ngày bệnh viện tiếp nhận khoảng 10 đến 12 ca mới.
Trong khi hồi tháng 10 có ngày chỉ có 3 trường hợp vào viện.
Theo Phó giáo sư Khôi, bệnh viện đang nỗ lực huy động nhân lực, vật lực để có thể tăng công suất lên 150 giường.
Tuy nhiên, trong tình hình mới, nhân viên bệnh viện phải quay trở lại hoạt động khám chữa bệnh thông thường.
Cộng thêm nhiều y bác sĩ mắc Covid-19 khiến việc mở rộng gặp nhiều khó khăn.
Trước đây, hầu hết bệnh nhân vào trung tâm diễn tiến nặng nề vì tỷ lệ phủ vaccine chưa nhiều.
Hoặc tiêm xong chưa đủ thời gian tạo kháng thể, đa số ca tử vong là người chưa tiêm vaccine.
Đáng tiếc, hiện khoảng 50% bệnh nhân nhập vào trung tâm cũng chưa được tiêm vaccine.
Trong đó có rất nhiều người cao tuổi, nhiều bệnh nền, mắc Covid-19 càng dễ trở nặng.
Nhiều người nhận thức không đúng về vai trò của vaccine, lo sợ đang có bệnh nền. Khi.
Vaccine sẽ nguy hiểm, trong khi đó đây là nhóm cần được chích vaccine nhất, Phó giáo sư Khôi nói.
Trước tình hình F tăng kéo theo số bệnh nhân nặng cần nhập viện sẽ tăng.
Đặc biệt tập trung ở nhóm có bệnh lý nền, tuổi trên 50, Sở Y tế tp Hcm vẫn tập trung vào.
Chiến lược điều trị F tại bệnh viện, bên cạnh chiến lược quan trọng là quản lý F nhẹ.
Không triệu chứng tại nhà. Nhằm đảm bảo lực lượng thu dung và điều trị.
Sở Y tế tp Hcm đang tăng cường điều nhân viên y tế đến những bệnh viện dã chiến 3 tầng. Ngành y.
Cũng đã tính toán quy chế phối hợp hoạt động trong quản lý f tại nhà và tại cơ sở thu dung.
Điều trị covid mười chín trên địa bàn thành phố. Sở Y tế tp hcm yêu cầu các cơ sở y tế tuyến thành phố.
Có sự chuẩn bị sẵn sàng trước tình hình diễn biến phức tạp và đề phòng số ca f.
Có tăng cao trong thời gian tới. Đối với các bệnh viện trước đây đã chuyển đổi toàn phần.
Hoặc một phần để điều trị COVID-19, từ nay đến cuối năm sẽ dần phục hồi công năng.
Để khám chữa bệnh thông thường, nhưng giữ lại khu cách ly 20 đến 40 giường dành cho các trường.
Hợp nghi nhiễm hoặc nhiễm, đồng thời chuyển tiếp khu cách ly thành khoa, đơn vị điều trị.
Covid 19 tại bệnh viện. Sở cũng đang đề xuất mở lại các khu cách ly quận huyện và có thêm.
Bệnh viện giả chiến để sẵn sàng thu dung điều trị.
Thực tế F tăng gần đây là điều đã nằm trong dự đoán của giới chức y tế.
Khi thành phố mở cửa, doanh nghiệp tái sản xuất, các hoạt động dần trở lại nhộn nhịp.
Trong bình thường mới, các chuyên gia cũng cho rằng nếu số ca nhiễm mới không trở nặng.
Không tử vong thì sẽ tạo miễn dịch cộng đồng, không phải là vấn đề đáng lo ngại. Thưa quý vị khán giả, để nâng cao hiệu quả phòng chống dịch, bác sĩ.
Cáo người dân nhanh chóng tiêm vaccine, nâng cao ý thức và tuân thủ quy tắc phòng chống dịch, cố gắng tuân thủ tối đa nguyên tắc 5K, không được chủ quan. Những người vì lý do sức khỏe chưa đủ điều kiện tiêm vaccine và đặc biệt là những người tuổi cao có bệnh nền, béo phì, dù đã tiêm vaccine thì cũng nên hạn chế đi lại, hạn chế tiếp xúc những nơi đông người. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.